Ngay sau khi nghị định về giảm 50% lệ phí trước bạ, ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước chính thức có hiệu lực.
Thị trường ô tô đã bắt đầu nóng trở lại, đặc biệt là dòng xe ở phân khúc thấp đang thu hút người tiêu dùng.
Hiện dòng xe phân khúc thấp đang khá hút khách và bán chạy nhất thị trường là Toyota Vios có giá từ 470 đến 570 triệu đồng.
Hay Hyundai Accent đang có giá từ 426 đến 542 triệu đồng.